Tiền cho bị cáo Nhàn như lời khai trước đó. Trong đó lần thứ ba khi Văn tới, bà Nhàn không có ở nhà nên người phụ nữ này đã cho Văn mật khẩu cửa nhà để đưa tiền hối lộ vào bên trong.
Ông Văn nói, tôi có đưa cho bà Đỗ Thị Nhàn 3 thùng trái cây, sau này mới biết trong đó là tiền không phải trái cây.
Thùng xốp đóng gói rất kỹ nên tôi không biết bao nhiêu.
Theo cáo buộc trong hồ sơ vụ án, lần đưa tiền đầu tiên vào giữa tháng 3 năm 2018.
Khi ông Thành cùng Văn ra Hà Nội và lên văn phòng làm việc của bà Nhàn, có trụ sở cơ quan.
Thanh tra giám sát ngân hàng. Những người này đã đưa cho nữ cựu cục trưởng một túi quả cherry và một túi đựng 200.000 đô la Mỹ.
Số tiền này sau đó được bà Nhàn mang về nhà cất.
Từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2018, Văn và lái xe đã mang thùng xốp đến nhà riêng của bà Nhàn.
Trong đó, một lần thùng đựng 1 triệu đô la Mỹ, hai lần khác mỗi thùng 2 triệu đô la Mỹ.
Tại tòa, ông Hà Thế Định, Phó Tổng giám đốc, người đại diện theo ủy quyền của SCB.
Không đồng ý việc các cơ quan tố tụng xác định.
Tổng số tiền thiệt hại mà bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm gây ra cho SCB là 498.000 tỷ đồng.
Ông Định đề nghị hội đồng xét xử xác định bà Lan và các bị cáo phải bồi thường cho SCB.
Số tiền thiệt hại tính đến ngày 5 tháng 3, xử sơ thẩm là hơn 760.000 tỷ đồng.
Gồm 482.000 nợ gốc, 277.830 tỷ đồng lãi và lãi phát sinh cho đến khi nào SCB thực nhận được tiền.
Với tài sản là vật chứng bị kê biên trong vụ án, có nguồn gốc từ việc.
Các bị cáo phạm tội rút từ SCB mà có. SCB cũng đề nghị tòa tuyên cho ngân hàng toàn quyền quản lý.
Đối với 1.166 mã tài sản đảm bảo cho gần 1.300 khoản vay của nhóm bà Lan.
và các công ty thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp. SCB đề nghị được toàn quyền khai thác.
Sử dụng quản lý mà không phụ thuộc vào việc có hay không đầy đủ pháp lý.
Theo đại diện SCB, quá trình thế chấp tài sản vay tiền.
Bà Lan và các bị cáo đã có hành vi hoán đổi 240 tài sản thế chấp.
67 tài sản đã xuất ra khỏi ngân hàng.
Nay SCB yêu cầu các cơ quan tố tụng tiếp tục kê biên phong tỏa các tài sản này.
Để đảm bảo cho việc khắc phục thiệt hại.
Ngoài ra, còn nhiều tài sản có nguồn gốc từ tiền phạm tội mà có.
Scb đề nghị cơ quan điều tra tiếp tục áp dụng các biện pháp truy tìm tài sản của bà Lan.
Và Vạn Thịnh Pháp chưa kê biên để xử lý nợ.
Quá trình điều tra, nếu cơ quan điều tra phát hiện các tài sản có nguồn gốc từ tiền phạm tội mà có.
Thì đề nghị giao cho SCB quản lý.
Đại diện ngân hàng cũng cho rằng các công ty thẩm định giá có người tham gia vào việc nâng khống tài sản thế chấp.
Gây thiệt hại cho ngân hàng phải có trách nhiệm liên đới bồi thường.
Đề cập về trách nhiệm của SCB trong vụ án, đại diện nhà băng này nói.
Mục đích cuối cùng của SCB là đòi lại tối đa số tiền mà các bị cáo trong vụ án gây ra thiệt hại.
Còn trách nhiệm như thế nào thì hội đồng xét xử quyết định.
Trong khi đó tại tòa, bà Trương Mỹ Lan không đồng ý với cách tính thiệt hại.
Cũng như kết quả thẩm định giá của công ty thẩm định giá Hoàng Quân và SCB.
Theo bị cáo, giá trị các tài sản đảm bảo được công ty này và SCB thẩm định với giá trị quá thấp.
Nên xin hội đồng xét xử cho thẩm định lại.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.